Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đang phối hợp với lực lượng chức năng thị xã Phú Mỹ điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người tử vong, một người bị thương rất nặng. Vụ việc xảy ra vào khuya ngày 21 tháng 2.
Vào khoảng 23 h 40 phút tại đường Trường Trinh, đường 81 cũ thuộc phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, xe ô tô mang biển kiểm soát 72A 46403 do tài xế Nguyễn Thanh Giang trú tại thị xã Phước Phú Mỹ điều khiển.
Khi đến đoạn khúc cua trước nhà máy nước Tóc Tiên, do không làm chủ tay lái nên đã lao xuống một hố sâu khoảng gần 2 mét và lộn một vòng.
Trên xe còn chở theo hai người là anh Vòng Ránh Quay và Huỳnh Văn Dũng.
Ngay lúc đó có một chiếc xe tải chạy qua nên tài xế xe tải đã báo cho đội SOS Tân Thành đến ngay hiện trường phá cửa xe chở nạn nhân đi cấp cứu, nhưng anh Giang và anh Dũng đã tử vong trước đó.
Anh Quay ngồi ghế phụ đằng trước có thắt dây an toàn.
Cũng bị thương rất nặng và được chuyển lên bệnh viện Bà Rịa cấp cứu.